Đồng Nai, nổ lò hơi ở công ty sản xuất gỗ, 6 người tử vong tại chỗ, 7 người bị thương.
Triệu tập chủ tài khoản Facebook thông tin sai sự thật, Đà Lạt có bạo động.
Bình Dương vây bắt ba đối tượng cướp giật trên phố đi bộ Bạch Đằng.
Vụ chém khách Tây ba quả dứa giá 500.000 đồng, bà bán hàng rong bị oan.
Dòng người vào lăng viếng Bác trong ngày nghỉ lễ 30 tháng 4. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo.
Và đời sống. Vừa rồi là một số tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là nội dung chi tiết. Thưa quý vị, khoảng 8 giờ 10 phút sáng ngày 1 tháng 5, một tiếng nổ lớn phát ra tại công ty sản xuất gỗ ở Đồng Nai khiến 6 người tử vong tại chỗ. Vụ việc được cho là nổ lò hơi.
Khoảng 8 giờ 10 phút sáng ngày 1 tháng 5, một tiếng nổ lớn phát ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh khiến 6 người tử vong tại chỗ.
Lãnh đạo huyện Vĩnh Cửu, Đồng Nai xác nhận vừa xảy ra vụ nổ lò hơi tại công ty gỗ Bình Minh, ấp Vàm, xã Thiện Tân, Vĩnh Cửu, Đồng Nai.
Vị lãnh đạo khẳng định, theo báo cáo ban đầu, vụ nổ làm 6 người tử vong tại chỗ và có 7 người bị thương.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết ngành y tế đã báo động đỏ.
Hiện tại, khoa cấp cứu của Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai đã điều xe cứu thương và bác sĩ, điều dưỡng tiếp tục hỗ trợ đưa các nạn nhân về bệnh viện.
Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Thống nhất Đồng Nai cho hay, bệnh viện đang tiếp nhận cấp cứu cho 5 người trong vụ nổ lò hơi.
Các nạn nhân được đưa vào cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương.
Ngay lập tức, bệnh viện huy động toàn bộ y bác sĩ tham gia cứu chữa cho các nạn nhân.
Qua trao đổi với quản lý công ty nơi xảy ra vụ nổ lò hơi, khu vực xảy ra tai nạn có khoảng 30 người làm việc.
Đến 10 giờ 45 phút, lãnh đạo Sở Y tế Đồng Nai cho hay bệnh viện chỉ tiếp nhận 5 ca bị thương từ vụ nổ lò hơi.
Hiện các y bác sĩ đang mổ 3 ca, còn lại hai bệnh nhân sức khỏe tạm ổn.
Trong khi đó, tại hiện trường vụ nổ, lực lượng công an vẫn đang phong tỏa hiện trường để điều tra xác minh vụ việc.
Thưa quý vị, chiều tối 30 tháng 4 vừa qua, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Lâm Đồng đã triệu tập làm việc với một chủ tài khoản Facebook.
Có thông tin sai sự thật rằng Đà Lạt có bạo động.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an xác định tài khoản đăng tin này là do bà NT sinh năm 1998.
Chú xã Hiệp Thạnh, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng là người quản lý sử dụng.
Cụ thể, bà NT đã đăng tải công khai lên tài khoản Facebook cá nhân bài viết có nội dung.
Có biến tại Big C, 5 người cầm súng bị bắt, tất cả các trung tâm thương mại, dịch vụ, chợ kinh.
Giải trí phải đóng cửa ngay lập tức.
Đây là thông tin sai sự thật, ảnh hưởng đến uy tín, xâm phạm nghiêm trọng quyền và lợi ích hợp pháp.
Của các tổ chức, gây hoang mang dư luận tại địa phương.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã khẩn trương phối hợp công an huyện Đức Trọng triệu tập làm việc với bà NT.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, bà NT trình bày, do bản thân đọc được các thông tin.
Trên trong các hội, nhóm trên không gian mạng, tuy nhiên không kiểm chứng tính chính xác.
Của thông tin trước khi đăng tải lên trang cá nhân.
Bà N T đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm pháp luật của bản thân, tự nguyện gỡ bỏ bài viết.
đồng thời cam kết không tái phạm. Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm.
Theo quy định pháp luật. Trước đó, qua công tác đảm bảo an ninh mạng, Công an tỉnh Lâm Đồng phát hiện.
Nhiều trường hợp đăng tải thông tin sai sự thật, Đà Lạt xảy ra biến lớn, Đà Lạt xảy ra vấn đề.
Cấm người dân ra đường, Đà Lạt xảy ra bạo động, bắn súng, gây hoang mang dư luận.
Ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương nên đã vào cuộc điều tra xử lý.
Mới đây, hàng chục người đã đến trình báo về việc bị giật dây chuyền, mất điện thoại, ví tiền.
Khi tham quan chương trình biểu diễn nhạc nước trên phố đi bộ Bạch Đằng Bình Dương.
Khoảng 21 h ngày 30 tháng 4, hàng chục người đã đến trình báo ở trụ sở công an phường Phú Cường.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương về việc bị giật dây chuyền, mất điện thoại, ví tiền.
Khi tham quan chương trình biểu diễn nhạc nước trên phố đi bộ Bạch Đằng. Ngay trong đêm 30 tháng 4.
Người dân và lực lượng chức năng đã phối hợp bắt được nhóm đối tượng cướp giật tài sản.
Các đối tượng đi thành nhóm, giàn cảnh xô đẩy chen lấn trong đám đông để tiến hành cướp giật.
Móc túi, thậm chí sẵn sàng ra tay nếu ai đó phản kháng.
Khi một tên trong nhóm đang giật dây chuyền của một thanh niên thì bị anh này tóm được.
Các đối tượng khác phối hợp giải cứu. Ngay lập tức, công an, dân quân và người dân cùng bao vây.
Bắt giữ cả nhóm ngay tại hiện trường.
Ba đối tượng bị bắt gồm hai nam một nữ đã được đưa về công an phường Phú Cường để lấy lời khai và danh tính.
Trước đó, trong đêm khai mạc 27 tháng 4, lực lượng chức năng cũng đã bắt giữ hai đối tượng cướp giật dây chuyền vàng.
Trị giá 60 triệu của một người dân.
Trong các ngày từ 27 tháng 4 đến ngày 5 tháng 5, chương trình biểu diễn nhạc nước được tổ chức.
Tại phố đi bộ Bạch Đằng, phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một, thu hút rất đông người dân vui chơi.
Theo ghi nhận, hàng chục nghìn người đến tham quan vui chơi tại khu vực này hàng đêm.
Đông nhất là ở ngay điểm biểu diễn nhạc nước.
Thưa quý vị, mới đây trên mạng xã hội lan truyền một clip ghi lại hình ảnh hai vị khách Tây.
Nữ, mua dứa của một người phụ nữ bán rong trên phố.
Clip được lan truyền, dân mạng xôn xao câu chuyện hai vị khách Tây kia đã bị chặt chém.
Ngay sau đó công an đã vào cuộc điều tra.
Ngày 1 tháng 5, Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội thông tin về vụ chém khách Tây.
Ba quả dứa giá 500 đồng.
Theo cơ quan chức năng, ngày 27 tháng 4, mạng xã hội có lan truyền tố cáo.
Bà bán dứa bán ba quả dứa với giá 500.000 đồng cho du khách người nước ngoài.
Sau khi nắm được thông tin, công an phường Hàng Đào đã phối hợp với đội điều tra.
Tổng hợp Công an quận Hoàn Kiếm xác minh làm rõ.
2 ngày sau, người bán hàng rong là bà NTT, 56 tuổi đã đến công an phường trình diện.
Đồng thời một số nhân chứng của sự việc cũng đến trụ sở công an làm việc.
Sau khi thu thập lời khai xác minh, nhà chức trách xác định khoảng 21 h 40 phút ngày 27 tháng 4.
Bà T bán hàng rong tại ngã tư Hàng Đường, Hàng Buồm.
Lúc này có hai nữ du khách da màu nói tiếng Anh đến hỏi mua dứa.
Bà Tê bán một quả dứa đã gọt sẵn cho vào túi ni lông cắt làm tư.
Và giơ năm ngón.
Tay báo giá 50.000 đồng một túi.
Hai nữ du khách đưa tờ 500.000 đồng và bà T trả lại 450.000 đồng.
Tuy nhiên, hai vị khách sau khi cầm tiền thừa đã đòi tự lấy thêm hai quả chưa gọt.
Bà T không đồng ý dẫn đến to tiếng.
Một trong hai nữ du khách đã hất đồ đạc của bà T trên xe xuống đất.
Người dân khi nghe thấy tiếng cãi vã cũng tập trung lại xem và ra can ngăn.
Khuyên bà T trả lại tiền cho khách.
Nên người bán hàng rong này có nói lại là chỉ bán 50 đồng một túi dứa.
Một số người cho rằng giá như vậy vẫn là đắt nên yêu cầu bà T trả lại tiền.
Sau đó bà T trả lại tờ 500.000 đồng cho hai nữ du khách.
Lấy lại 450.000 đồng trước đó và không bán nữa.
Cảnh sát cho biết bà T chưa có tiền án tiền sự và không có hành vi.
Trèo kéo khách du lịch để bán giá cao nên không đủ căn cứ để xử phạt.
Tuy nhiên, người phụ nữ này đã vi phạm quy định về bán hàng rong.
Nên công an phường Hàng Đào đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số các tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Thu giữ hơn 2.000 điếu thuốc lá điện tử tại Hải Dương.
Mới đây, Công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương vừa phát hiện.
Thu giữ hơn 2 điếu thuốc lá điện tử không có nguồn gốc xuất xứ.
Qua công tác quản lý, nắm bắt địa bàn, ngày 25 tháng 4.
Tổ công tác của đội kinh tế ma túy công an huyện Cẩm Giang.
Phát hiện thu giữ 1.000 điếu thuốc lá điện tử không có nguồn gốc xuất xứ.
Đối tượng tàng trữ số hàng này là Triều A Tài, sinh năm 1994.
Thường trú tại xã Quảng Lâm, huyện Đầm Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Hiện trú tại khu đô thị SVIP Lương Điền, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Khai nhận mua số hàng này từ Chen Wei sinh năm 1991, quốc tịch Trung Quốc.
Hiện trú tại thôn Tràng Kĩ, xã Tân Trường, huyện Cẩm Giang.
Tại phòng trọ của Chen Wei ở thôn Tràng Kĩ, xã Tân Trường.
Công an huyện Cẩm Giang tiếp tục thu giữ 1.033 điếu thuốc lá điện tử.
Và gần 1.770 lọ tinh dầu sử dụng cho thuốc lá điện tử không có nguồn gốc xuất xứ.
Công an huyện Cẩm Giang, Hải Dương đang lập hồ sơ xử lý các đối tượng Chiều A Tài và Chen Wei.
Theo quy định của pháp luật.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với hội tụ gió trên cao 1.500 m.
Nên đêm 30 tháng 4, rạng sáng ngày 1 tháng 5, các khu vực trong tỉnh Yên Bái có mưa rào và dông.
làm một người tử vong và thiệt hại nhiều tài sản.
Người bị tử vong là ông Mè Văn Tê, sinh năm 1979.
Ở tổ dân phố Suối Khoáng, thị trấn Sơn Thịnh, huyện Văn Chấn do bị sét đánh.
Về tài sản có 76 nhà tại các huyện Trấn Yên, Lục Yên bị hư hỏng.
Chủ yếu là bị tốc mái, hỏng mái trên 70.
Hiện các địa phương vẫn đang tiếp tục kiểm tra và đánh giá mức độ thiệt hại cụ thể.
Mưa rông cũng làm gần 70 hectare lúa và cây rừng bị thiệt hại, ảnh hưởng.
Ước thiệt hại do mưa rông gây ra là khoảng 1 tỷ đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Ủy ban nhân dân các huyện đã chỉ đạo.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cấp xã.
Khẩn trương kiểm tra, thống kê thiệt hại và huy động các lực lượng tại chỗ khắc phục thiệt hại.
Để đảm bảo ổn định đời sống cho nhân dân.
Tổ chức thăm hỏi động viên gia đình có người bị chết.
Đối với các hộ có nhà ở bị tốc mái, các xã đã huy động lực lượng tại chỗ.
Dọn dẹp vệ sinh và lợp lại nhà, ổn định cuộc sống cho bà con.
Mới đây, Nguyễn Văn Quang ngụ tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã mua trang phục công an nhân dân để tạo lòng tin rồi chiếm đoạt của chị Hát ở Đồng Nai.
Tổng cộng hơn 242 triệu đồng.
Ngày 1 tháng 5, Công an thành phố Long Khánh, Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Văn Quang sinh năm 1990, ngụ huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, Quang làm nghề sửa chữa điện máy và đang gặp khó khăn về tài chính.
Cuối năm 2022, nhằm tạo thuận lợi cho việc làm quen rồi chiếm đoạt tiền của những người nhẹ dạ cả tin.
Quang đã đặt mua trang phục công an nhân dân, còng số 8 trên mạng xã hội.
Sau đó Quang đã sử dụng chức năng hẹn hò của mạng xã hội Facebook để làm quen với nhiều phụ nữ.
Trong đó có chị NTNH, ngụ thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Khi làm quen, Quang sử dụng thông tin giả là Nguyễn Đình Trung.
Đang công tác tại phòng ma túy thuộc Công an tp Hà Nội.
Một thời gian chị Hát đồng ý làm quen và nảy sinh tình cảm.
Từ tháng 3 năm 2023 đến tháng 4 năm 2024, Quang thường xuyên đưa ra nhiều thông tin.
Như bản thân phải đi công tác vùng sâu, biên giới nguy hiểm, cần tiền đóng thuế đất.
Cần tiền để bồi thường thiệt hại và sửa chữa xe do bị tai nạn trong quá trình đi công tác.
Cần tiền để xin chuyển công tác từ lĩnh vực ma túy về lĩnh vực kinh tế để thuận tiện cho việc kết hôn.
Từ đó đối tượng tạo lòng tin rồi chiếm đoạt tài sản của chị Hát.
Tổng cộng hơn 242 triệu đồng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Đến tháng 4, chị Hát phát hiện Quang không phải là cảnh sát nên đã tố cáo đến công an địa phương.
Hiện công an thành phố Long Khánh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Ngày 30 tháng 4, Công an tỉnh Bắc Kạn cho biết, Công an huyện Chợ Đồn đã ra quyết định xử phạt.
Vi phạm hành chính số tiền 7,5 triệu đồng đối với ông MVT sinh năm 1988 ở huyện Chợ Đồn.
Về hành vi sử dụng Facebook cá nhân bình luận trên không gian mạng.
Có nội dung xấu, xuyên tạc, ảnh hưởng đến uy tín và hình ảnh của lực lượng công an nhân dân.
Trước đó, ngày 9 tháng 4, thực hiện kế hoạch phòng ngừa, đấu tranh xử lý tội phạm.
Và vi phạm pháp luật trong hoạt động cấp phép, khai thác, vận chuyển, tập kết bến bãi.
Kinh doanh khoáng sản, làm vật liệu xây dựng san lấp.
Công an tỉnh Bắc Kạn tổ chức kiểm tra tại hộ kinh doanh vật liệu xây dựng Tiến Quốc.
Ở xã Phương Viên, huyện Trợ Đồn.
Quá trình này, một người phụ nữ đã chất vấn lực lượng chức năng.
Đồng thời livestream trên Facebook bằng tài khoản nữ tài xế chợ đồn.
Video ngắn được cung cấp trên mạng xã hội khiến nhiều người chưa hiểu hết nội dung sự việc.
Đã vội vàng bình luận.
Trong đó có tài khoản của ông Tê đăng tải bình luận với nội dung xuyên tạc lực lượng công an.
Theo cơ quan công an, bình luận của ông Tê đã xúc phạm uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Ngày 26 tháng 4, tại công an huyện Chợ Đồn, ông Tê đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm.
Sau khi được tuyên truyền, ông Tê đã nhận thức được hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Công an huyện Trợ Đồn đang tiếp tục xác minh một số tài khoản khác để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Tối 30 tháng 4 vừa qua, thông tin từ Sở Y tế tp Hcm, Bệnh viện Nguyễn Tri Phương, quận 5 tp Hcm.
Đang điều trị cho hai bệnh nhân là công an và dân quân tự vệ bị thương khi đang làm nhiệm vụ.
Theo đó, vào rạng sáng ngày 29 tháng 4, bệnh viện tiếp nhận bệnh nhân là công an, 32 tuổi.
Khi đang trực gác thì bị người phụ nữ lại gần dùng dao tấn công trúng cổ bên phải.
Vết thương phức tạp và sâu, chảy máu nhiều, huyết áp tụt.
Ekip trực đã nhanh chóng hội trần và kích hoạt báo động đỏ, chuyển phòng mổ tối khẩn.
Sau nhiều giờ mổ, khâu cầm máu và hồi sức, tình trạng bệnh nhân đã dần hồi phục.
Bệnh nhân thứ hai là dân quân tự vệ 47 tuổi, khi đang trực gác thì bị một người phụ nữ lấy dao tấn công vào ngực nguy kịch.
Bệnh nhân được băng ép cầm máu và khâu vết thương ngực, hiện sức khỏe bệnh nhân đã ổn định.
Trước đó cũng đã có trường hợp người thi hành công vụ bị tấn công.
Cụ thể khoảng 19 h 45 phút ngày 4 tháng 7 năm 2023, trong lúc kiểm tra nồng độ cồn tại ngã tư quốc lộ 1 Tô Ngọc Vân, phường Thanh Xuân, quận 12.
Đội cảnh sát giao thông Bình Triệu phát hiện Đặng Văn Đức, 30 tuổi, quê Hậu Giang, điều khiển xe máy có dấu hiệu.
Đã sử dụng rượu bia nên yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Kiểm tra nồng độ cồn, người này vi phạm 0,570.
Mg trên một lít khí thở.
Đức xin tổ công tác bỏ qua lỗi vi phạm nhưng không được chấp nhận.
Tổ công tác yêu cầu Đức xuất trình giấy tờ tùy thân, giấy tờ xe và giấy phép lái xe để tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính theo quy định.
Không xuất trình đủ giấy tờ, Đức hai lần năn nỉ tổ cảnh sát giao thông bỏ qua nhưng không được nên bức xúc.
Lúc này Đức xin vào nhà dân để đi vệ sinh, sau đó cầm theo con dao Thái Lan dài khoảng 15 cm, áp sát từ phía sau.
Tấn công vào bên phải cổ đại úy Lê Bảo Trung chảy máu.
Ngay sau đó, Đức bị tổ công tác khống chế, thu giữ hung khí và bàn giao cho công an phường Thạnh Xuân, quận 12 xử lý.
Đại úy Trung được đưa vào trạm y tế phường Hiệp Bình Phước để sơ cứu, khâu ba mũi ở vùng bị đâm, sau đó chuyển lên bệnh viện đa khoa Thủ Đức.
Xin được chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, sáng ngày 1 tháng 5, vụ cháy rừng tại các huyện Thanh Chương, Nam Đàn, Nghệ An đã được lực lượng chức năng khống chế thành công.
Theo đó, khoảng 4 giờ ngày 1 tháng 5, lực lượng chức năng đã cơ bản khống chế vụ cháy rừng tại huyện Thanh Chương, Nam Đàn, Nghệ An.
Tuy nhiên đến 6 giờ cùng ngày, đám cháy bất ngờ bùng phát trở lại.
Ủy ban nhân dân huyện Nam Đàn, huyện Thanh Chương đã huy động hàng trăm người gồm lực lượng quân sự, công an, kiểm lâm, công chức xã, đội cơ động số 1 dùng mọi biện pháp để dập lửa.
Các đơn vị thuộc quân khu 4 đóng quân trên địa bàn cũng huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Nghệ An cho biết, ngay sau khi xảy ra vụ cháy, các đơn vị đã huy động hơn 700 người nhanh chóng ứng cứu.
Do rừng thông và keo có nhiều thảm thực vật, lá thông khô và thời tiết nắng nóng, gió Tây Nam thổi mạnh nên lửa nhanh chóng lan rộng.
Hiện nay vụ cháy đã cơ bản được khống chế, thiệt hại ban đầu ước tính khoảng 8,5 hectare rừng.
Trong đó 1,5 hectare rừng thông keo, còn lại là rừng hỗn giao.
Trên địa bàn thời tiết hiện không còn nắng nóng gay gắt.
Tuy nhiên, để đảm bảo cháy rừng không bùng phát trở lại, chính quyền địa phương tiếp tục cử người túc trực, sẵn sàng xử lý nếu có tình huống bất ngờ xảy ra.
Những ngày qua ở Nghệ An xảy ra nắng nóng và nắng nóng gay gắt, nền nhiệt cao, nhiệt độ có nơi trên mức 41 độ C.
Nắng nóng và nền nhiệt cao được dự báo có xu hướng gia tăng, khiến nguy cơ xảy ra cháy rừng trên địa bàn tỉnh Nghệ An là rất lớn.
Ngày 26 tháng 4, Ban chỉ đạo chương trình phát triển lâm nghiệp bền vững tỉnh Nghệ An giai đoạn 2021-2025 đưa ra cảnh báo cháy rừng trên các khu vực rừng từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 2 tháng 5, từ cấp 3 tức là cấp cao đến cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Ngay sau công điện của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường triển khai các biện pháp cấp bách phòng cháy chữa cháy rừng, Ubnd tỉnh Nghệ An đã có văn bản gửi các đơn vị liên quan thực hiện cấp bách nhiều các biện pháp.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố, thị xã chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh nếu để xảy ra cháy rừng trên diện rộng và gây thiệt hại lớn trên địa bàn quản lý.
Theo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Nghệ An, hiện tỉnh có 15.000 hecta rừng trồng thông nhựa, khoảng 720 hecta rừng hỗn giao bạch đàn, là loài cây có tinh dầu, dễ cháy, khả năng bắt lửa rất nhanh.
Tập trung tại các huyện Thanh Chương, Nam Đàn, Hưng Nguyên, Nghi Lộc, Diễn Châu, Yên Thành, Đô Lương, Quỳnh Lưu và thị xã Hoàng Mai đang có nguy cơ xảy ra cháy rừng cao.
Ngoài ra còn có hơn 42.000 hecta rừng tre nứa và hơn 174.000 hecta rừng hỗn giao gỗ tre nứa tại các huyện Kỳ Sơn, Tương Dương, Con Cuông, Quế Phong, Quỳ Châu và Quỳ Hợp.
Nằm giáp ranh với diện tích sản xuất nương rẫy, phát xử lý thực bì trồng rừng, đốt đồng cỏ chăn nuôi của đồng bào các dân tộc thiểu số.
Ngày 30 tháng 4, trong không khí thiêng liêng, kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, hàng nghìn người dân và du khách xếp hàng dài vào lăng viếng Bác.
Hàng nghìn đồng bào và du khách đã thành kính và lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam.
Trong ngày, liên tục gia tăng lượng người dân và du khách xếp hàng vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dù thời tiết oi nóng, người dân vẫn trật tự xếp hàng theo quy định. Mọi người đều trang nghiêm khi xếp hàng vào lăng viếng Bác.
Theo Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, riêng sáng 30 tháng 4 đã có 18.770 lượt khách, trong đó có 1.451 khách quốc tế vào lăng viếng Bác.
Nhiều người dân và du khách tranh thủ chụp ảnh trước quảng trường Ba Đình để có những bức ảnh đẹp trong ngày trọng đại của đất nước.
Được sống trong những phút giây hòa bình, luôn nhắc nhở mọi người phải biết trân trọng những giờ phút lịch sử.
Nhiều du khách quốc tế cũng bày tỏ lòng kính mến, ngưỡng mộ đối với vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam.
Đường phố xung quanh Lăng Bác rực rỡ cờ hoa, băng rôn dọc các tuyến đường chính và khu vực trung tâm kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam 30 tháng 4.
Thông tin này cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.